Tin an ninh trật tự tại tỉnh Bình Phước, Công an thị xã Phước Long đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Quang Duy, trú tại địa phương để điều tra về tội chống người thi hành công vụ.
Vào ngày 31 tháng 7, tại chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 số 2 thuộc khu phố Phước Sơn, phường Phước Bình, thị xã Phước Long.
Tổ công tác tại chốt phát hiện Nguyễn Quang Duy điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm và mang khẩu trang nhưng không che mũi miệng.
Tổ công tác đã yêu cầu Duy dừng xe và tiến hành lập biên bản xử lý theo quy định.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà còn dùng lời lẽ thô tục, lăng mạ, chửi bới các thành viên tổ công tác.
Thậm chí đấm vào mặt một thành viên tại chốt kiểm soát.
Trước hành vi ngang ngược của đối tượng, các thành viên trong chốt trực đã khống chế và bắt giữ Nguyễn Quang Duy đưa về cơ quan công an làm việc theo quy định.
Các cơ quan tư pháp thị xã Phước Long cũng đã thống nhất sẽ đưa vụ án ra xét xử theo thủ tục án điểm để kịp thời tuyên truyền gian.
Trong xã hội, góp phần phòng chống dịch bệnh COVID-19 và phòng chống tội phạm.